Sự ra đi của nhà lãnh đạo tài ba Fidel Castro đã để lại niềm thương tiếc trong lòng hàng triệu triệu người dân Cuba và bạn bè quốc tế.
Tại Việt Nam, những nơi đồng chí Fidel Castro từng tới thăm đều để lại những dấu ấn sâu đậm, khó phai.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là khu di tích lịch sử Giao Tế, xã Đức Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Nơi từng tiếp đón nhiều đoàn lãnh đạo quốc tế đến với quân dân Quảng Bình trong những năm tháng chiến tranh.
Trong đó có Chủ tịch Fidel Castro.
Tháng 9 năm 1973, ông Lê Vĩnh Quán nguyên là cán bộ ngoại vụ tỉnh Bình Trị Thiên.
Một trong những người được vinh dự thực hiện công tác chuẩn bị đón tiếp Chủ tịch Fidel Castro.
Chiếc giường này là một trong những kỷ vật đáng nhớ nhất không chỉ của ông Lê Vĩnh Quán.
Mà với mỗi cán bộ ngoại vụ lúc bấy giờ, bởi đây vẫn là một kỷ niệm khó quên.
Được báo là đoàn A của Trung ương vào thăm Quảng Bình đặc biệt.
Nhưng chúng tôi đã chuẩn bị một cái giường đẹp để đón các đồng chí lãnh tụ.
Nhưng sau đó có một cái an ninh để đo lại thì thấy là Fidel Castro đã đến Quảng Bình rồi.
Thế nhưng mà giường thì lại ngắn đi.
Cho nên chúng tôi phải điều một cái đoàn thợ đến làm cả đêm để thay lại hai cái giường này.
Ở hai thân giường này dài là 2,2 mét.
Để đạt yêu cầu.
Vì Fidel là cao 2m2.
Mọi vật dụng trong căn phòng nghỉ ngơi của Chủ tịch Fidel Castro trong chuyến thăm tuyến lửa Quảng Bình năm 1900.
Hiện được Ban Quản lý Di tích thuộc Sở Văn hóa Thể thao tỉnh Quảng Bình.
Gìn giữ một cách chu đáo, cẩn thận.
Bất cứ ai khi tới đây đều có cảm giác như hình bóng của vị chủ tịch Cuba vẫn đang đâu đó ở nơi này.
Khi biết tin Chủ tịch Fidel qua đời, nhân dân Quảng Bình hết sức.
Đau buồn và thương tiếc một người bạn lớn của dân tộc Việt Nam, của người dân Quảng Bình.
Người đã từng đến thăm và xót xa trước những cảnh mất mát đau thương của người dân Quảng Bình trong chiến tranh.
Đối với mỗi người dân Quảng Bình, hình ảnh Chủ tịch Fidel Castro rất gần gũi, thân quen.
Không chỉ tại khu giao tế mà biểu tượng anh hùng dân tộc Cuba cũng sẽ là kỷ niệm khó phai.
Đối với tập thể Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Bởi chính đồng chí Fidel Castro đã giúp đỡ xây dựng bệnh viện này để tặng cho người dân Quảng Bình trong những năm đầu lập lại hòa bình.
Đây là món quà ý nghĩa hết sức to lớn, là biểu tượng của tinh thần đoàn kết giữa hai dân tộc anh em Việt Nam Cuba.
Sẽ còn ghi mãi trong lòng người dân Quảng Bình nói riêng và Việt Nam nói chung.